Chiều ngày 12 tháng 3 tại Trung tâm Triển lãm Mỹ thuật Nhiếp ảnh đã khai mạc triển lãm tranh giấy mang chủ đề Cảm âm.
Đây là cuộc gặp gỡ của ba họa sĩ đã có nhiều năm hoạt động trong lĩnh vực hội họa và có nhiều cách nhìn khác nhau trên cùng chất liệu giấy.
Điều đặc biệt của triển lãm này chính là chất liệu giấy.
Chỉ một chất liệu này mà ba họa sĩ có ba phong cách riêng, ba cách nghĩ và ba cách thể hiện trên giấy khác nhau.
Trong đó, họa sĩ Đỗ Đức được biết đến với bút lực thâm hậu ở mảng tranh giấy gió và đề tài dân tộc miền núi.
Họa sĩ Hoàng Định lại có một bút pháp tung tẩy của hội họa ấn tượng biểu hiện.
Ông lưu ý nhiều đến lý thuyết về cảm nhận tín hiệu thị giác, chú ý đến sự xuất hiện phảng phất của thời gian và không gian cùng tình cảm của màu sắc trên những tác phẩm của mình.
Còn với họa sĩ Bùi Việt Dũng, đây là một cơ hội tốt để ông tham gia triển lãm, giới thiệu những thành quả mà ông đã nghiên cứu trong nhiều năm vừa qua.
Ông theo đuổi dòng tranh in và thể loại sáng tác độc bản.
Triển lãm cảm âm theo lý giải của các họa sĩ là sự cảm nhận âm sắc cuộc sống của mỗi người và mỗi người có cách cảm và cách thể hiện khác nhau trên cùng chất liệu giấy, từ giấy gió thủ công đến giấy vẽ màu nước các loại trên thị trường hiện nay.
Quý vị và các bạn yêu nghệ thuật có thể tới thưởng tranh tại nhà triển lãm 29 Hàng Bài từ nay đến hết ngày 19 tháng 3.